Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình Sống khỏe ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi chương trình.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.